Chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ án bà Trương Mỹ Lan cùng các đồng phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan, sau phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã chấm dứt ngăn chặn giao dịch với nhiều tài sản. Theo bản án sơ
Ngoài việc quyết định hình phạt trách nhiệm dân sự của các bị cáo và xử lý các tài sản, vật chứng của vụ án.
Thì hội đồng xét xử cũng phán quyết đối với các giao dịch mà trước đó bị cơ quan chức năng ngăn chặn giao dịch, tạm dừng giao dịch.
Theo đó, Hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã quyết định chấm dứt ngăn chặn giao dịch, tạm dừng giao dịch đối với 8 nhóm.
Thứ nhất là bất động sản tọa lạc tại địa chỉ số 53 Phạm Ngọc Thạch, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hcm, đứng tên bà NTH.
Giao tài sản cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín để đảm bảo xử lý các khoản vay tại ngân hàng được đảm bảo bằng các tài sản này.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý các khoản nợ nếu có được xác định là của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Nên cần chuyển về Cục Thi hành án dân sự để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Thứ hai là bất động sản tọa lạc tại địa chỉ số 64 đến 68 Trần Quốc Thảo, phường 7, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Đứng tên Hồ Quốc Minh giao tài sản trên cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín để đảm bảo xử lý các khoản vay tại ngân hàng.
Được đảm bảo bằng các tài sản này.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý các khoản nợ nếu có, yêu cầu chuyển về tài khoản của Bộ Công an để xử lý sau khi tiếp tục làm rõ với Hồ Quốc Minh.
Thứ ba là 26 căn hộ shop house thuộc dự án Eco Green Sài Gòn, đường Nguyễn Văn Linh, phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, quyền tài sản đối với 26 căn hộ shop house này thuộc quyền sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Tường Việt.
Giao các tài sản trên cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín để đảm bảo xử lý các khoản vay tại ngân hàng được đảm bảo bằng các tài sản này.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý các khoản nợ nếu có được xác định là của bị cáo Dương Tấn Trước và Cao Việt Dũng.
Nên cần chuyển về Cục Thi hành án dân sự để đảm bảo nghĩa vụ của các bị cáo Dương Tấn Trước và Cao Việt Dũng trong vụ án.
Thứ tư là quyền sử dụng đất tại thửa đất tại phường Tân Phú, quận 7, tp Hcm, đứng tên Cao Việt Dũng và bà DHI.
Giao bất động sản trên cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín để đảm bảo xử lý các khoản vay tại ngân hàng theo quy định.
Thứ năm là các bất động sản của ông NSHL và gia đình tọa lạc tại Long An và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ sáu là nhà và quyền sử dụng đất tại địa chỉ số 81 Nguyễn Thái Học, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, tp Hcm.
Liên quan đến bà PTKT nhận chuyển nhượng từ Công ty Cổ phần Bách hóa miền Nam.
Thứ bảy là một phần của dự án khu biệt thự Morning Star và khu biệt thự Hoàng Long tại phường Tuần Châu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Gồm 66 lô biệt thự, diện tích 32.850,1 m2, công trình dịch vụ GV01, diện tích 3.067 m2 và lô KS1, diện tích 4.404,4 m2.
Thứ tám là nhà và quyền sử dụng đất tại địa chỉ số 44 Trần Đình Xu.
Quận 1, tp hcm, giao tài sản này cho bà HTAT để quản lý, xử lý bảo đảm thu hồi số tiền nợ là 235 tỷ đồng.
Phần tiền còn lại sau khi xử lý khoản nợ nếu có được xác định là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên cần chuyển về Cục Thi hành án dân sự.
Để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Cạnh đó, tòa án cấp sơ thẩm cũng xác định đối với các tài sản, khoản tiền xác định để khắc phục.
Đảm bảo thi hành nghĩa vụ cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án là bao gồm vụ án này và các vụ án của các giai đoạn tiếp theo.
Nhưng ưu tiên thi hành án cho các bị hại liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong việc phát hành trái phiếu.
Sau khi bản án sơ thẩm được tuyên, bên cạnh việc bà Trương Mỹ Lan phải bồi thường về những tổn thất mà mình đã gây ra.
Dư luận còn đặt ra câu hỏi về việc khối tài sản khổng lồ của bà Trương Mỹ Lan sẽ được xử lý như thế nào.
Theo đó, đối với 658 bất động sản do các công ty thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát đứng tên sở hữu hoặc giao các cá nhân đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử xét bản chất các tài sản này là của bị cáo Trương Mỹ Lan nên cần tiếp tục kê biên, xử lý để thi hành án.
Nghĩa vụ của bị cáo trong toàn bộ vụ án.
Đối với biệt thự cổ tại 110 112 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hcm.
Tòa nhà 19, 21, 23, 25 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Tp hcm, căn hộ tại 78 Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, hội đồng xét xử xác định đây là tài sản của bị cáo Lan.
Tiếp tục kê biên xử lý để thi hành nghĩa vụ cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Về 475 bất động sản liên quan công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Theo hội đồng xét xử, nếu phía công ty này hoàn trả 2.882,8 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì Quốc Cường Gia Lai sẽ nhận lại toàn bộ bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Về 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Theo hội đồng xét xử, các bất động sản này có dấu hiệu liên quan sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Nên hội đồng xét xử tuyên phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác.
Và cần tiếp tục kê biên giao cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an điều tra làm rõ xử lý sau.
Với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan khai chi 5 tỷ đồng để ông Nguyễn Ngọc Dương đã chết mua.
Nhưng hiện do người khác đứng tên.
Tuy nhiên, hiện không có tài liệu nào xác định 16 bất động sản này của bị cáo Lan.
Nên tiếp tục kê biên giao Bộ Công an làm rõ.
Để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Về nhà đất 75B Trần Kế Sương, phường 7, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Hội đồng xét xử đánh giá, tài sản này do Mai Ngọc Ngà đứng tên.
Thế chấp cho bà Vũ Thị Hồng Hạnh, vợ ông Trương Lập Hưng là cháu của Trương Mỹ Lan.
Vay 19,3 tỷ đồng.
Vì vậy, tài sản này tiếp tục bị kê biên để đảm bảo nghĩa vụ của bà Nga.
Nộp lại 19,3 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về hai bất động sản tại tỉnh Long An do công ty Phú An đứng tên.
Hội đồng xét xử tuyên tiếp tục kê biên đảm bảo nghĩa vụ của công ty Phú An.
Và bà Phan Thị Phương Thảo nộp lại hơn 145 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại phường Tân Phú, quận 7, tp hcm.
Tuy thuộc sở hữu của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển và kinh doanh nhà.
Nhưng hội đồng xét xử tuyên vẫn tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ của công ty.
Phải hoàn trả 400 tỷ đồng cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đối với nhà đất 145 147 Nguyễn Tất Thành, phường 13, quận 4, tp hcm.
Hội đồng xét xử tuyên vẫn bị kê biên theo nguyên tắc.
Nếu Ủy ban nhân dân tp Hcm giao đất cho công ty cổ phần Logistics Vinalink.
Công ty này phải hoàn trả 68,8 tỷ đồng và tiền này dùng thực hiện nghĩa vụ bồi thường.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Đối với ba bất động sản của công ty cổ phần T và H Hạ Long.
Bất động sản của công ty Âu Lạc Quảng Ninh sẽ tiếp tục kê biên.
Để đảm bảo nghĩa vụ hoàn trả hơn 6.095 tỷ đồng do bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bất động sản tại xã Phước Vĩnh Đông, huyện Cần Giuộc, Long An cũng bị hội đồng xét xử.
Tuyên kê biên và sẽ được gỡ phong tỏa sau khi công ty Sơn Long Thọ.
Nộp đủ 1.275 tỷ đồng để đảm bảo nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trước đó, ngày 26 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiếp nhận đơn kháng cáo của bà Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp để giải quyết theo quy định.
Theo đó, đơn kháng cáo được gửi từ trại tạm giam, trong đơn bị cáo Trương Mỹ Lan kháng cáo toàn bộ bản án.
Bà Lan cho biết mình có tham gia vào quá trình tái cơ cấu ngân hàng SCB.
Nhưng không chiếm đoạt tiền của ngân hàng này.
Đồng thời bà Lan cũng đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét lại tội danh.
Trước đó ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố đã tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan 20 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tử hình về tội tham ô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, bản án sơ thẩm buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn.
Cho ngân hàng SCB dư nợ của 1.243 khoản vay còn lại.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, tương đương số tiền 673.800 tỷ đồng.
Bị cáo Chu Lập Cơ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Quảng trường Thời đại Times Square.
Bị tuyên mức án 9 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ba bị cáo nguyên là lãnh đạo ngân hàng SCB bị tuyên mức án chung thân.
Gồm Đinh Văn Thành, Bùi Anh Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra ngân hàng SCB bị tuyên án chung thân về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 20 năm tù.
Theo bản án sơ thẩm, trước khi hợp nhất, bị cáo Trương Mỹ Lan đã thu mua cổ phần của ba ngân hàng.
Ngân hàng SCB, Ngân hàng Việt Nam Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Khi Ngân hàng Nhà nước cho phép hợp nhất ba ngân hàng, lợi dụng chính sách tái cơ cấu tại ngân hàng.
Tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan đã thâu tóm nắm giữ khoảng 91,5.
Phần ngân hàng SCB. Dù bị cáo Lan không nắm giữ các chức vụ tại SCB nhưng bị cáo này gián tiếp sở hữu trên 91% cổ phần của ngân hàng.
Nên bị cáo Lan có quyền chi phối, quyết định các vấn đề của ngân hàng này.
Do đó bị cáo Lan thỏa mãn là chủ thể của tội tham ô tài sản.
Lợi dụng vai trò là cổ đông gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các bị cáo Bùi Anh Dũng, Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung, Võ Tấn Hoàng Văn.
Rút tiền ra khỏi SCB để phục vụ mục đích của mình, gây hậu quả thiệt hại.
Đặc biệt lớn. Đến đây, thời lượng video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.